Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU đã được chính thức ký kết vào ngày hôm nay tại thành phố Hà Nội.
Với việc xóa bỏ gần 99% thuế quan giữa EU và Việt Nam trong 10 năm.
Và xóa 65% thuế nhập khẩu hàng EU vào Việt Nam trong giai đoạn đầu là một lợi thế mà Việt Nam có được.
Tuy nhiên, cùng với cơ hội thì thách thức khi EVFTA có hiệu lực là không nhỏ.
Theo hiệp định EVFTA, Việt Nam sẽ cắt giảm 24% số dòng thuế nhập khẩu nông sản.
Về ngay năm đầu và cắt giảm 99% sau 10 năm.
Như vậy các ngành hàng gia cầm, chăn nuôi, lợn, sữa và sản phẩm từ sữa sẽ chịu cạnh tranh nhiều nhất.
Trong khi quy mô doanh nghiệp nông nghiệp của ta chủ yếu vừa và nhỏ, chăn nuôi chủ yếu hộ gia đình nhỏ lẻ.
Giá thành sản xuất cũng cao hơn vài chục phần trăm so với sản phẩm nhập khẩu.
Đối với các doanh nghiệp sản xuất thì chúng ta là vẫn là nằm trong cái.
Cái nền sản xuất nhỏ lẻ và vẫn.
Mọi cái xuất xứ nó vẫn chưa được rõ ràng.
Thì nay nếu mà mình tham gia thì đương nhiên là mình sẽ phải tự làm lại những cái cách.
mà trước đây mình không thể làm theo cách truyền thống của việt nam nữa
Chẳng hạn như là đối với các doanh nghiệp sản xuất hoặc là xuất khẩu thủy sản.
Thì chắc chắn là phải hoặc là các cái doanh nghiệp sản xuất xuất khẩu về nông lâm lương thực.
Thì phải có xuất xứ rõ ràng và cũng phải làm theo các tiêu chuẩn VietGAP.
Theo thống kê của Bộ Công Thương, kim ngạch thương mại của EU với Việt Nam năm hai nghìn.
mới đạt con số khiêm tốn 42 tỷ đô la Mỹ.
Với mức độ tăng trưởng 17%, nếu EVFTA được ký kết thì hiện chỉ có các doanh nghiệp có quy mô sản xuất lớn.
Và doanh nghiệp FDI có khả năng đáp ứng được tỷ lệ tự chủ nguồn nguyên phụ liệu.
Tuân thủ quy tắc xuất xứ và bảo đảm chất lượng sản phẩm theo quy định của hiệp định.
Đồng thời trong bối cảnh khủng hoảng nợ công của EU vẫn chưa có hồi kết.
Nguy cơ bất ổn của liên minh này vẫn tiềm ẩn.
Đó là cái sự chuẩn hóa về mặt.
Quy trình, đó là cái đảm bảo về mặt chất lượng hàng hóa và đó là nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Bởi vì khi chúng ta gia nhập một cái thị trường chung như vậy thì không phải là cái sự cạnh tranh trong nước đó.
Đó và cạnh tranh với lại chính những các cái đối thủ hoặc là những cái doanh nghiệp của các nước.
Trong một cái hiệp định, những cái hàng miễn thuế từ EU được vào Việt Nam.
Nếu như là hàng hóa của chúng ta không đảm bảo chất lượng.
Không có cái giá thành hợp lý thì ngay trên đất nước của chúng ta đã thua rồi.
Nói gì thì có thể là xuất khẩu sang được các nước như vậy.
Bên cạnh đó, sự tương thích còn yếu về luật pháp, nhất là cơ chế giải quyết tranh chấp bảo hộ của Việt Nam.
Với luật pháp châu Âu và quốc tế.
Trong đó có tình huống các bên ra đòn phòng vệ thương mại để bảo vệ lợi ích của mình còn nhiều hạn chế.
Chính vì vậy, những quy định hướng dẫn và hoạt động của chính phủ giúp cung cấp thông tin.
Và nâng cao nhận thức cho doanh nghiệp.
Là điều hết sức cần thiết.